Chào quý khán giả đang theo dõi Thế giới toàn cảnh ngày 31 tháng 5. Thưa quý vị, vào lúc 3 giờ 20 phút ngày 31 tháng 5 theo giờ Hà Nội, ông Donald Trump đã trở thành cựu Tổng thống Mỹ đầu tiên bị kết tội hình sự. Giữa sức nóng đường đua tranh cử Tổng thống Mỹ 2024, diễn biến mới này đã nêu bật các rắc rối pháp lý bủa vây vị ứng cử viên của Đảng Cộng Hòa trong đường đua vào Nhà Trắng với đương kim Tổng thống Mỹ Joe Biden. Bên cạnh đó, trong thế
Giới toàn cảnh ngày hôm nay, chúng tôi sẽ thông tin chi tiết về việc Thụy Điển cáo buộc Iran tuyển mộ tội phạm nhắm vào Israel.
Và tại đất nước Nigeria, Tổng thống đương nhiệm đã thay đổi quốc ca.
Đã khiến cho người dân tức giận, đặt câu hỏi về những ưu tiên của ông.
Khi đất nước đang bị khủng hoảng kinh tế.
Vào lúc 16 giờ 20 phút, tức 3 giờ 20 ngày 31 tháng 5 giờ Hà Nội.
Phiên tòa kéo dài suốt 7 tuần qua của bồi thẩm đoàn gồm 12 thành viên.
Tại tòa án tối cao Manhattan đã kết thúc.
Ông Donald Trump bị kết luận phạm tất cả 34 tội danh.
Trong vụ kiện làm giả hồ sơ kinh doanh để chi tiền bịt miệng ngôi sao phim khiêu dâm.
Stormy Daniels trước thềm bầu cử năm 2016.
Các công tố viên cáo buộc ông Trump dính líu tới một âm mưu nhằm hủy hoại.
Tính trung thực của cuộc bầu cử năm 2016 và có hành động nhằm che giấu khoản tiền thanh toán.
Cho Stormy Daniels để ngôi sao này không tiết lộ việc có quan hệ với ông Trump.
Trong một phòng khách sạn ở Lake Tahoe vào năm 2006.
Ngay khi rời phòng xử án, cựu Tổng thống Donald Trump đã chỉ trích phán quyết.
Của tòa là không công bằng, nhục nhã và gian lận.
Cựu tổng thống cũng chỉ trích chính quyền của Tổng thống Joe Biden gian lận.
Và đang âm mưu làm tổn thương đối thủ chính trị.
Thẩm phán James Merchan cho biết phiên tòa tuyên án ông Trump sẽ diễn ra vào ngày 11 tháng 7 tới.
Chỉ 3 ngày trước khi diễn ra Đại hội Toàn quốc Đảng Cộng Hòa.
Ông Donald Trump có thể đối mặt với bản án từ 16 tháng tới 4 năm tù.
Tuy nhiên, do tuổi tác và lý lịch trong sạch.
Ông Trump có thể thụ án trong thời gian ngắn hơn hoặc không bị giam giữ.
Đội ngũ pháp lý của ông Trump có hạn chót là ngày 13 tháng 6 để trình kiến nghị trước khi tòa tuyên án.
Hạn chót để phía công tố viên phản hồi là ngày 27 tháng 6.
Thời hạn kháng cáo là trong vòng 30 ngày sau khi tòa tuyên án.
Phiên phúc thẩm nếu có, được cho là sẽ không diễn ra trước ngày bầu cử 5 tháng 11.
Theo nhiều nhà phân tích, việc bị kết tội không ngăn cản ông Trump tiếp tục chạy đua vào Nhà Trắng năm nay.
Hiến pháp của Mỹ quy định ứng viên tổng thống ít nhất 35 tuổi, là công dân sinh ra tại Mỹ.
Và sống ở nước này ít nhất 14 năm.
Không có quy định nào cấm người có tiền án hay phạm nhân tranh cử.
Tuy nhiên, phán quyết có tội có thể tác động lớn đến ông Trump trong cuộc bầu cử.
Kết quả các khảo sát ý kiến cho thấy ông Trump và ông Biden, 81 tuổi, bám đuổi nhau xít sao.
Theo thăm dò của Reuters, đánh giá cựu tổng thống sẽ mất một phần sự ủng hộ.
Từ cử tri Cộng hòa và độc lập nếu như bị tuyên có tội.
Sau thất bại, tên lửa đầy bất ngờ phát nổ giữa không trung.
Mới đây, Triều Tiên tiếp tục phóng khoảng 10 tên lửa đạn đạo tầm ngắn.
Trước động thái khẳng định không bao giờ từ bỏ các dự án trinh sát không gian từ phía Bình Nhưỡng.
Mỹ đã gay gắt lên án và kêu gọi Triều Tiên ngừng các hành động bất hợp pháp và gây thêm bất ổn.
Ngày 30 tháng 5, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc thông báo.
Triều Tiên đã phóng khoảng 10 tên lửa đạn đạo tầm ngắn từ khu vực gần thủ đô Bình Nhưỡng của Triều Tiên.
Các quả đạn bay khoảng 350 km trước khi lao xuống vùng biển phía đông bán đảo.
Ngay sau vụ phóng, Hàn Quốc đã lên án đây là hành động khiêu khích.
Đe dọa nghiêm trọng hòa bình và ổn định ở bán đảo Triều Tiên.
Thêm rằng Hàn Quốc đang phân tích chi tiết về vụ phóng cùng Mỹ và Nhật Bản.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cho biết một tên lửa đạn đạo của Triều Tiên.
Dường như đã rơi bên ngoài vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản.
Quân đội Hàn Quốc cho biết các tên lửa này được phóng từ khu vực Sunan.
gần thủ đô Bình Nhưỡng vào lúc 6 giờ 14 phút sáng ngày 30 tháng 5 theo giờ địa phương.
và bay khoảng 350 km trước khi lao xuống biển.
Họ cho rằng các tên lửa có thể đã được bắn từ các bệ phóng tên lửa đa nòng siêu lớn KN-25.
Hãng tin Yonhap Hàn Quốc bình luận rằng mặc dù Triều Tiên sử dụng các vụ phóng tên lửa.
Để gửi thông điệp tới thế giới bên ngoài.
Thế nhưng việc nước này phóng một loạt khoảng 10 tên lửa cùng một lúc, đó là điều bất thường.
Hệ thống phóng tên lửa đa nòng siêu lớn của Triều Tiên được xếp vào loại tên lửa tầm ngắn.
Có thể đưa toàn bộ lãnh thổ Hàn Quốc vào tầm bắn.
Bình Nhưỡng tuyên bố đầu đạn hạt nhân chiến thuật có thể được gắn trên loại vũ khí này.
Vụ phóng diễn ra một ngày sau khi Hàn Quốc nói Triều Tiên thả hàng trăm quả bóng bay chứa rác sang biên giới.
Và sau khi Triều Tiên đầu tuần này nỗ lực đưa vệ tinh do thám thứ hai vào quỹ đạo.
Thế nhưng một động cơ tên lửa mới phát triển đã phát nổ trong lúc bay.
Sau thất bại này, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un cam kết không bao giờ từ bỏ các dự án trinh sát không gian.
Sau thông tin Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo, Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ ra tuyên bố.
Mỹ lên án những hành động này và kêu gọi Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên ngừng các hành động bất hợp pháp.
và gây bất ổn thêm nữa, đồng thời sẽ tiếp tục theo dõi tình hình và khẳng định.
Các cam kết của Mỹ đối với việc bảo vệ Hàn Quốc và Nhật Bản vẫn vững chắc.
Giữa bối cảnh Nigeria đang phải đối diện với những khủng hoảng về kinh tế.
Và loạt vụ bắt cóc đòi tiền chuộc của các tay súng liều lĩnh.
Tổng thống Nigeria đã bất ngờ thay đổi quốc ca, khiến người dân tức giận đặt câu hỏi về những ưu tiên của ông.
Khi đất nước đang chật vật vượt qua khó khăn.
Vào ngày 29 tháng 5 vừa qua, Tổng thống Nigeria Bola Ahmed Tinubu.
đã ký thông qua luật thay đổi quốc ca, tròn một năm sau khi ông nhậm chức.
Theo đó, Nigeria sẽ trở lại với bài quốc ca đầu tiên của nước này.
Được sử dụng khi Nigeria giành được độc lập khỏi ách thống trị của thực dân Anh năm 1900.
Bài quốc ca này được viết bởi Lillian Jane Williams, một người Anh xa xứ.
Và được thay thế bằng bài khác dưới thời chính quyền quân sự của Tổng thống Olusegun Obasanjo vào năm 1999.
Bài quốc ca cũ bắt đầu bằng câu.
Nigeria, chúng ta ngợi ca quê hương thân yêu, dù các bộ lạc và ngôn ngữ có thể khác nhau, chúng ta đều là anh em.
Theo ông Tinubu, bài hát này tôn vinh tính đa dạng dân tộc.
Đại diện cho tất cả những người dân và cách chúng ta cam kết cùng nhau trở thành anh chị em một nhà.
Dự luật thay đổi quốc ca được thông qua chỉ sau ít ngày và khiến nhiều người ngạc nhiên.
Thế nhưng ông Tinubu từ lâu đã muốn sử dụng lại bài hát ban đầu.
Các chính trị gia thuộc đảng APC, cầm quyền của ông Tinubu nói rằng.
Bài quốc ca mới sẽ có ích cho Nigeria. Nó sẽ truyền cảm hứng cho lòng nồng nàn yêu nước.
Hợp tác và vạch ra con đường đưa tới tinh thần đoàn kết lớn hơn.
Tuy nhiên, đối với người dân Nigeria, dấu ấn lớn nhất trong một năm cầm quyền vừa qua của Tổng thống Tinubu.
Là việc ông bất ngờ thông báo.
Bỏ trợ cấp nhiên liệu.
Động thái này cùng những cải cách khác đã khiến giá xăng tăng gấp 3 lần.
Và chi phí sinh hoạt cũng tăng vọt khi đồng naira trượt giá so với đồng USD.
Dù Tổng thống cam kết những cải cách sẽ giúp ích cho đất nước về lâu dài.
Hashtag không phải quốc ca của tôi đang trở thành xu hướng trên mạng xã hội.
Và người dân cho biết họ rất bực bội.
Nhiều người dân cho rằng chính quyền cần tập trung vào việc kiếm được gì đó để ăn, không phải quốc ca.
Nhiều người nghèo Nigeria không ăn đủ bữa và không có tiền mua các loại thực phẩm cơ bản.
Như thịt, trứng, sữa.
Ở miền Bắc, khủng hoảng kinh tế buộc người dân phải ăn loại gạo kém chất lượng.
Vốn dùng làm thức ăn cho cá.
Theo người dân, Tổng thống Nigeria trước hết phải giải quyết tình trạng cắt điện liên tục.
Và tạo cơ hội việc làm cho người dân ở đây.
Chỉ 2 tuần sau khi truyền thông đưa tin về một vụ nổ súng xảy ra bên ngoài.
Đại sứ quán Israel ở thủ đô Stockholm của Thụy Điển.
Cơ quan tình báo của Stockholm cho biết Iran đang tuyển mộ thành viên.
Trong đó có trẻ em vào các băng nhóm tội phạm ở Thụy Điển.
Để thực hiện các hành vi bạo lực chống lại Israel ở quốc gia Bắc Âu này.
Cáo buộc này xuất hiện 2 tuần sau khi truyền thông đưa tin một vụ nổ súng xảy ra bên ngoài.
Đại sứ quán Israel ở thủ đô Stockholm của Thụy Điển và 3 tháng sau.
Khi cảnh sát tìm thấy một quả lựu đạn sống trong khuôn viên cơ quan ngoại giao của Israel.
Ngày 30 tháng 5, cơ quan tình báo của Thụy Điển cho biết chế độ Iran đang sử dụng mạng lưới tội phạm.
Ở Thụy Điển để thực hiện các hành vi bạo lực chống lại các quốc gia.
Các nhóm hoặc công dân các nước khác ở Thụy Điển mà họ coi là mối đe dọa.
Tuyên bố nêu cụ thể rằng Iran nắm tới các lợi ích mục tiêu và hoạt động của Israel và người Do Thái ở Thụy Điển.
Căng thẳng giữa Israel và Iran đã gia tăng mạnh mẽ kể từ khi chiến sự nổ ra ở Gaza vào ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Vào tháng 4 năm 2024, Iran đã phóng 350 máy bay không người lái và tên lửa tới Israel.
Hầu hết trong số đó đã bị đánh chặn nhằm đáp trả vụ tấn công mà Tehran cho là Israel thực hiện, làm thiệt.
Tướng lĩnh Iran tại Syria. Ngoại trưởng Thụy Điển Tobias Billström cho biết, Bộ Ngoại giao nước này đã thông báo triệu tập đại biện lâm thời Iran lên gặp trong ngày 31 tháng
Những năm gần đây, Thụy Điển đã gặp nhiều thách thức trong việc ngăn chặn tình trạng bạo lực băng nhóm gia tăng.
Với các vụ xả súng và đánh bom xảy ra hàng tuần trên khắp đất nước.
Các mạng lưới tội phạm tuyển mộ ngày càng nhiều những đứa trẻ mong muốn đạt được địa vị và kiếm tiền nhanh chóng.
Nhận thức rõ ràng những đối tượng này sẽ không phải đi tù nếu dưới 15 tuổi. Theo.
Ngoại trưởng Thụy Điển, những cá nhân rất trẻ, thậm chí cả trẻ em.
Có thể được sử dụng để thực hiện các hoạt động mà Iran đứng sau, đe dọa an ninh ở Thụy Điển.
Trích dẫn hồ sơ từ cơ quan tình báo Mossad của Israel, tiết lộ rằng Rawa Majid.
Thủ lĩnh của băng nhóm Foxtrot ở Thụy Điển và đối thủ không đội trời chung Ismail Abdo.
Người đứng đầu băng nhóm Rumba, đều đã được tuyển mộ bởi chính phủ Iran.
Theo thông cáo mới nhất của Văn phòng Tổng thống Pháp, Tổng thống Mỹ Joe Biden và phu nhân.
Sẽ thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước đến Pháp từ ngày 5 đến ngày 9 tháng 6.
Để tham dự sự kiện quan trọng và thảo luận các vấn đề song phương khác.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Biden đến Pháp kể từ khi nhậm chức.
Đánh dấu bước tiến mới trong mối quan hệ Mỹ và Pháp đã rơi vào khủng hoảng sâu sắc vào năm 2021.
Theo thông cáo của văn phòng Tổng thống Pháp, Tổng thống Mỹ Joe Biden và phu nhân.
Sẽ dành 2 ngày 6 tháng 6 và 7 tháng 6 tại vùng Normandy ở phía tây bắc nước Pháp.
Để tham dự và có các bài phát biểu nhân ngày D-Day.
Kỷ niệm 80 năm ngày quân đồng minh đổ bộ vào bờ biển Normandy.
Sự kiện mở đường cho sự giải phóng nước Pháp và châu Âu trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Văn phòng Tổng thống Pháp nhấn mạnh lễ kỷ niệm ngày D-Day 2024 diễn ra với bối cảnh đặc biệt.
Khi chiến tranh đang trở lại châu Âu và sẽ thể hiện tinh thần đoàn kết và ủng hộ đối với Ukraine.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Pháp cho biết, ngoài Tổng thống Mỹ,
Phần lớn nguyên thủ các quốc gia châu Âu từng tham gia giải phóng nước Pháp cũng sẽ tham dự.
Trong đó đáng chú ý là nhà vua Anh Charles Đệ Tam và Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky.
Thế nhưng sẽ không có sự tham dự phái đoàn Nga.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Pháp nhấn mạnh sẽ triển khai lực lượng an ninh lớn để đảm bảo an toàn cho sự kiện này.
Sẽ có tất cả 43.000 cảnh sát, hiến binh, cứu thương và binh sĩ được huy động trong tuần tới.
Để đảm bảo an ninh cho các hoạt động tưởng niệm những người đã hy sinh vì sự tự do của chúng ta.
Ước tính sẽ có khoảng 1 triệu người tham dự các hoạt động lễ kỷ niệm này.
Lễ đón chính thức Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 6.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron dự kiến sẽ trao đổi với Tổng thống Mỹ về việc tăng cường hợp tác song phương.
Nhất là trong lĩnh vực kinh tế, không gian và hạt nhân.
Hai nhà lãnh đạo Pháp và Mỹ cũng sẽ thảo luận về sự phối hợp chặt chẽ trong các vấn đề toàn cầu.
Chuẩn bị cho nội dung các sự kiện quốc tế sắp diễn ra.
Nhất là hội nghị thượng đỉnh G7 tại Paris, Italy giữa tháng 6 năm 2024.
Và hội nghị thượng đỉnh NATO tại Washington, Mỹ.
Vào tháng 7 năm 2024.
Về phía Mỹ, thông cáo của Nhà Trắng nhấn mạnh rằng chuyến thăm Pháp của Tổng thống Biden.
Là minh họa mối quan hệ lâu dài và toàn cầu với đồng minh lâu đời nhất.
Được xây dựng dựa trên các giá trị dân chủ chung.
Đây là chuyến thăm cấp nhà nước đến Pháp lần đầu tiên kể từ khi Tổng thống Biden nhậm chức.
Diễn ra trong bối cảnh ông Biden ngầm cho phép Ukraine dùng vũ khí quân sự được viện trợ để tấn công Nga.
Liên quan đến cuộc hôn nhân đắt đỏ đã khiến giới truyền thông Hàn Quốc tốn nhiều giấy mực của chủ tịch SK Group.
Và vợ là bà Ron.
Ngày 30 tháng 5, tòa đã ra phán quyết buộc ông Choi Tae-won phải đưa 1 tỷ USD tiền phân chia tài sản.
Và 2 tỷ won tiền cấp dưỡng cho người vợ của mình trong vụ án ly hôn. Ngày 30 tháng 5,
Tòa án tại Seoul, Hàn Quốc đã ra phán quyết buộc ông Choi Tae-won, chủ tịch SK Group.
Phải đưa 1.380 tỷ won, tức 1 tỷ USD, tiền phân chia tài sản và 2 tỷ won tiền cấp dưỡng cho người vợ của mình trong vụ án ly hôn.
Phán quyết trên đã khiến vụ việc giữa ông Jay, 64 tuổi.
Và bà Ron Song Jong, 63 tuổi, trở thành một vụ ly hôn đắt đỏ nhất ở Hàn Quốc từ trước đến nay.
Cổ phiếu của SK tăng vọt từ 9,26% lên mức gần 158.100 won sau phán quyết.
Tòa phúc thẩm ra phán quyết đồng tình với bà Ron rằng người cha quá cố của bà là cố Tổng thống Roh Tae-woo.
Đã góp phần vào sự tăng trưởng của tập đoàn SK bằng cách cấp 34,3 tỷ won dưới dạng quỹ đen.
Cho các chủ tịch SK trước đây và hiện tại vào những năm 1990.
Để mua một công ty chứng khoán và cổ phiếu SK.
Tòa án cũng xác định cố tổng thống đã dùng chức vụ của mình để bảo hộ hoạt động quản lý của người cha quá cố.
Của chồng bà là cựu chủ tịch tập đoàn SK Choi Chung Hin.
Như vậy, phán quyết lật ngược quyết định của tòa trước đó về việc ông Choi không cần phải chia cổ phiếu SK.
Vì đây là tài sản thừa kế.
Các luật sư của ông Jay cho biết ông sẽ kháng nghị phán quyết mới nhất.
Vào tháng 9 năm 1988, ông Jay kết hôn với bà Ron tại Nhà Xanh.
Khoảng 7 tháng sau khi cha bà trở thành tổng thống.
Hai người có hai người con gái và một con trai.
Hai vợ chồng ly thân từ tháng 9 năm 2011 và đến năm 2015, ông Trey nộp đơn xin ly hôn.
Đến tháng 12 năm 2022, Tòa án gia đình Seoul công nhận việc ly hôn và để ông Choi giữ phần lớn cổ phần.
SK Group là tập đoàn lớn thứ ba ở Hàn Quốc.
SK Group bao gồm 95 công ty con sử dụng chung thương hiệu SK.
và văn hóa quản lý của tập đoàn mang tên SKMS.
SK Group là một tập đoàn đa ngành với các quy mô hoạt động như công nghệ viễn thông.
Sản xuất đĩa nhạc và phim, điều chế dược phẩm, khai thác vận chuyển dầu khí.
Kinh doanh bất động sản, khách sạn và trung tâm thương mại Coexmore.
Đang được điều hành bởi SK Group.
SK Group có hơn 70.000 nhân viên làm việc từ 113 văn phòng trên toàn thế giới.
Sau khủng hoảng về sự ra đi của Tổng thống Ibrahim Raisi trong vụ rơi trực thăng.
Ngày hôm qua, 30 tháng 5, hãng thông tấn chính thức IRNA của Iran đưa tin.
Quá trình đăng ký ứng cử viên tranh cử tổng thống của đất nước đã bắt đầu.
Và sẽ kéo dài 5 ngày cho đến ngày 3 tháng 6.
Trước đó, ngày 26 tháng 5, Bộ trưởng Nội vụ Iran Ahmad Vahidi đã ban hành chỉ thị.
Bắt đầu quá trình bầu cử tổng thống.
Theo thông báo trên trang web của Bộ, tất cả những người muốn đăng ký ứng cử viên.
Cần phải đến trụ sở của Bộ Nội vụ ở thủ đô Tehran.
Theo Bộ trưởng Vahidi, quá trình rà soát lý lịch sẽ kéo dài 7 ngày.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 6.
Sau đó, những ứng cử viên đủ tiêu chuẩn sẽ có 14 ngày.
Để tiến hành chiến dịch vận động tranh cử.
Trong thông báo ngày 26 tháng 5, cơ quan bầu cử Iran đã nêu rõ các quy định và trình độ.
Mà những người đăng ký ứng cử phải đáp ứng.
Cụ thể, những người đăng ký phải là người gốc Iran, có quốc tịch Iran.
Độ tuổi từ 40 đến 75, cũng như có thành tích và danh tiếng tốt.
Đồng thời, cam kết tuân thủ các nguyên tắc của Iran.
Cũng như tôn giáo chính thức của đất nước là đạo Hồi.
Hội đồng giám hộ sẽ công bố danh sách ứng viên đủ điều kiện vào ngày 11 tháng 6.
Theo kế hoạch ban đầu, Iran tổ chức cuộc bầu cử.
Tổng thống lần thứ 14 vào năm 2025.
Tuy nhiên, cuộc bầu cử đã được lên kế hoạch sớm hơn là vào cuối tháng 6 năm nay.
Sau khi Tổng thống Ibrahim Raisi và đoàn tùy tùng thiệt mạng.
Trong vụ tai nạn trực thăng hôm 19 tháng 5 tại khu vực miền núi thuộc tỉnh Đông Azerbaijan.
Nằm ở phía tây bắc Iran.
Vào ngày 20 tháng 5, lãnh đạo tối cao Iran Ali Khamenei đã bổ nhiệm.
Phó Tổng thống thứ nhất của đất nước là Mohammad Mokhber làm Tổng thống lâm thời.
Theo quy định của hiến pháp Iran, Tổng thống lâm thời Mohammad Mokhber.
Cần tiến hành cuộc bầu cử tổng thống mới trong vòng tối đa 50 ngày.
Các phương tiện truyền thông Iran đưa tin, ông Mohammad Mokhber.
Chủ tịch Quốc hội Mohammad Bagher Ghalibaf và một số cựu quan chức nổi tiếng.
Đang cân nhắc ra tranh cử tổng thống.
Trong số các ứng cử viên, cựu nhà đàm phán hạt nhân Saeed Jalili nổi lên.
Như một trong những ứng cử viên đầu tiên tuyên bố tranh cử tổng thống.
Những gương mặt đáng chú ý khác bao gồm cựu Ngoại trưởng Mohammad Javad Zarif.
Và cựu Chủ tịch Quốc hội Ali Larijani.
Mới đây, Algeria được xác nhận đã nộp đơn xin trở thành đối tác đối thoại.
Của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải, cho phép nước này đủ điều kiện.
Trở thành thành viên đầy đủ sau một thời gian làm quan sát viên.
Đây được xem là bước tiến quan trọng của cường quốc quân sự Ả Rập.
Bởi liên minh do Trung Quốc dẫn đầu là tổ chức khu vực lớn nhất thế giới.
Tổ chức Hợp tác Thượng Hải do Trung Quốc và năm quốc gia kế thừa của Liên Xô.
Thành lập vào năm 2001, sau đó kết nạp thêm.
Pakistan, Ấn Độ và Iran.
Tổ chức này đã tiến hành các cuộc tập trận quân sự chung.
Được phối hợp ngày càng chặt chẽ giữa các thành viên kể từ cuối những năm 2010.
Algeria là một trong năm nước Cộng hòa Ả Rập có mối liên hệ chặt chẽ.
Với Liên Xô trong chiến tranh lạnh.
Trong bối cảnh Ai Cập đã thay đổi chính sách để liên kết chặt chẽ hơn.
Với khối phương Tây trong những năm 1970 và phương Tây đã tiến hành.
Các cuộc tấn công quân sự nhắm vào Iraq, Libya, Syria.
Thì Algeria vẫn là quốc gia duy nhất trong cộng đồng các quốc gia Ả Rập.
Nằm ngoài phạm vi ảnh hưởng của phương Tây và có liên kết chặt chẽ với Liên Xô Nga.
Nước này đã tăng gấp đôi đầu tư vào khả năng quân sự của mình.
Đặc biệt là khả năng tác chiến trên không và năng lực phòng không.
Nhất là sau cuộc tấn công của NATO vào nước láng giềng Libya vào năm 2011.
Libya từng là quốc gia có lực lượng quân sự hùng hậu nhất khu vực.
Tuy nhiên, sau hàng thập kỷ đầu tư kém hiệu quả đã khiến lực lượng vũ trang của nước này.
Tụt hậu so với các quốc gia láng giềng và thất thủ nhanh chóng.
Trước đòn tấn công của NATO.
Bài học từ Libya đã thôi thúc chính quyền Algeria đẩy nhanh quá trình hiện đại hóa lực lượng vũ trang của mình.
Lực lượng vũ trang Algeria luôn được giới chuyên gia đánh giá là có năng lực chiến đấu cao nhất.
Ở châu Phi và thế giới Ả Rập và trong số các quốc gia có đa số người Hồi giáo.
Thì chỉ có Pakistan và Iran, cả hai đều là thành viên tại SCO, có thể sánh ngang với Algeria.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay.
cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi hẹn gặp lại quý khán giả trong các bản tin tiếp theo
Lại quý khán giả trong các bản tin tiếp theo.